Trước đây, con đường đến với cái chữ của trẻ em ở nhiều buôn làng tại thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều em đã phải bỏ học giữa chừng chỉ vì nhà xa trường xa lớp, bố mẹ lại không có điều kiện đưa con đến trường.
Trước những khó khăn đó, cùng nhận thức từ cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Nhiều người dân đã hiến đất để xây dựng các điểm trường ngay tại các buôn làng, rút ngắn con đường đến trường của con em mình.
Trong đó có gia làng Nay Bim, xã Gia Rờ Bôn.
2004 trở về trước, Bôn Sa, xã Ia Rốp có 100% là dân tộc Gia Rai.
Nhiều bà con trong làng mù chữ vì không có trường học tại làng.
Trăn trở trước điều đó, ông Nay Bim đã hiến một phần diện tích 500 m2 đất của nhà mình để làm trường học.
Đầu năm 2005, điểm trường học tại làng đã hoàn thành và đi vào hoạt động. Năm 2013, ông quyết định hiến thêm 300 m² đất ruộng liền kề, nâng diện tích.

trường học liên kỳ nâng diện tích khuôn viên của trường lên tám trăm linh m hai
Tôi rất là cảm ơn ông bác Bim đã hiến đất để mà xây lắp ở điểm trường đây để cho mà các cháu đi học nè.
Nhờ sự vận động tuyên truyền tích cực của ông Nay Bim mà hiện nay Bôn Sa không còn trẻ em bỏ học.
Hiện Bolsa cũng là một trong những làng nông thôn kiểu mẫu của thị xã Ayunpa.
Chúng tôi vận động nhà nước và nhân dân cùng làm đường giao thông nông thôn hay các nhà sinh hoạt cộng đồng.
Công trình phúc lợi trên địa bàn thì đồng chí Nay Bin thể hiện một người cán bộ rất là gương mẫu, nêu gương.
Và thực hiện tốt trong cái cùng với hệ thống chính trị ở thôn, tham gia tất cả các cái phong trào rất là tích cực.
Năm 2018, ông Nay Bim được vinh dự đại diện cho các già làng tiêu biểu của thị xã Ayunpa.
Tham dự lễ tôn vinh người uy tín tiêu biểu trong cộng đồng dân tộc thiểu số toàn quốc tại Hà Nội.